Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố dự thảo quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Theo đó, công tác thanh tra kỳ thi năm nay sẽ được tăng cường.
Thanh tra kiểm tra của ba cấp bộ tỉnh sở được thực hiện ở tất cả các khâu của kỳ thi.
Tại các hội đồng thi, điểm thi và phòng thi của địa phương.
Để việc thanh tra của ba cấp không trùng lặp, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ phối hợp với Thanh tra Chính phủ.
Để chỉ đạo hướng dẫn thanh tra tỉnh tổ chức đoàn thanh tra kiểm tra trong từng khâu của kỳ thi phù hợp.
Ngoài ra, Bộ sẽ huy động cán bộ, giảng viên đại học có đạo đức tốt.
Có kinh nghiệm tham gia hoạt động thanh tra kiểm tra thi ở địa phương.
Việc huy động cán bộ giảng viên tham gia phải bảo đảm đúng các quy định của pháp luật.